Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết 50 năm giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhằm đánh giá thực hiện 50 năm qua và nhiệm vụ trong 50 năm tới.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng.
Phải thường xuyên quán triệt sâu sắc chủ trương, đường lối của Đảng về việc gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động nghiên cứu, đánh giá, dự báo đúng tình hình, kịp thời đề ra những chủ trương, biện pháp lãnh đạo đơn vị hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, 50 năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự giúp đỡ to lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân Liên Xô trước đây.
Các nhà khoa học Nga ngày nay, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh không những bảo đảm cho các thiết bị kỹ thuật hoạt động an toàn, liên tục.
Duy trì thông số đúng quy định, chủ động sáng tạo, phát huy nội lực, khắc phục khó khăn, từng bước vươn lên làm chủ về y tế, kỹ thuật, làm tốt công tác giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng khẳng định qua 50 năm, Việt Nam hoàn toàn có thể gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Đội ngũ những người làm công tác bảo quản giữ gìn thi hài Bác đã từng bước làm chủ lĩnh vực khoa học đặc biệt này, vươn lên làm chủ sự nghiệp giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Từ những ngày đầu thực hiện công tác giữ gìn thi hài của Bác, Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương đã có quyết định sáng suốt cùng với việc hết sức tranh thủ và dựa vào sự giúp đỡ của Liên Xô, chúng ta phải chủ động quyết tâm triển khai công tác nghiên cứu khoa học để giữ gìn và bảo vệ thi hài Bác.
Đồng thời phải xem xét thận trọng, kỹ lưỡng công tác chuẩn bị từ việc lựa chọn địa điểm, bảo quản, giữ gìn thi hài Bác cho đến thực hiện nhiệm vụ y tế, kỹ thuật.
Trong suốt 5 tháng chiến tranh khốc liệt, các cán bộ chiến sĩ của quân đội ta cùng với các chuyên gia Liên Xô đã nỗ lực không ngừng để giữ gìn rất tốt.
Phù hợp với hình thể và những nét đặc trưng của cơ thể lúc.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn coi việc giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và phát huy ý nghĩa chính trị văn hóa của công trình lăng là một nhiệm vụ chính trị đặc biệt có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng yêu cầu Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng tiếp tục nêu cao ý thức độc lập, tự chủ, tự lực, tự cường, chủ động sáng tạo, nắm bắt thời cơ, khắc phục mọi khó khăn.
Tăng cường hợp tác với các cơ sở y khoa trong và ngoài nước.
Vươn lên làm chủ vững chắc, tiến tới làm chủ hoàn toàn công nghệ để giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh trong muôn đời mai sau.
Tôi có hỏi các đồng chí chuyên gia Nga ở đây, chúng ta đã làm chủ được bao nhiêu phần trăm, 50 hay 70%?
Tôi rất là vui mừng các đồng chí nói rằng là các đồng chí đã rất nhiều các việc.
Các đồng chí chuyên gia Việt Nam đã có rất nhiều cố gắng, có thể là cơ bản làm chủ hoàn toàn.
Tuy vậy, cái sự giúp đỡ các chuyên gia rất quan trọng trong thời gian đến đối với các Viện 69 nói chung là ban quản lý lăng.
Với tinh thần là giữ gìn lâu dài thi hài Bác, một nhiệm vụ quan trọng của Ban Quản lý Lăng, của các bộ công chức, các nhà khoa học của Việt Nam. Giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch.
Hồ Chí Minh là nhiệm vụ chung của cả hệ thống chính trị.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cùng phối hợp hỗ trợ ban quản lý lăng hoàn thành tốt nhiệm vụ này.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Trung tâm Nghiên cứu Y sinh Moscow và các chuyên gia Nga.
Bằng khen cho các cá nhân, tổ chức có thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ giữ gìn thi hài Bác.